Sáng nay, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã phối hợp với Đại sứ quán Cuba tại Hà Nội.
Long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba.
Tham dự buổi lễ có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba, Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đại diện lãnh đạo.
Các bộ ban ngành đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội, các đồng chí nguyên đại sứ Việt Nam tại Cuba.
Cán bộ ngoại giao, chuyên gia Việt Nam từng công tác tại Cuba.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, Việt Nam luôn trân trọng, khắc ghi tình đoàn kết.
Và sự ủng hộ trí nghĩa trí tình của Cuba dành cho Việt Nam trong đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Thủ tướng khẳng định, ngày nay Cuba tiếp tục là đối tác quan trọng và tin cậy của Việt Nam.
Hai bên đã xây dựng mối quan hệ hữu nghị mật thiết và hợp tác sâu rộng giữa hai đảng.
Chính phủ, Quốc hội và ở các cấp độ từ trung ương tới địa phương, giữa các đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội.
Việt Nam Cuba quyết tâm triển khai các thỏa thuận cấp cao, tiếp tục đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu.
Ổn định và bền vững, đưa quan hệ hợp tác kinh tế thương mại song phương phát triển tương xứng.
Về quan hệ chính trị và tiềm năng của hai nước, vì sự nghiệp xây dựng và phát triển tại mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở hai khu vực và trên thế giới.